Thưa quý vị, các phương thức vận tải ngày càng phát triển, tạo điều kiện thuận lợi trong lưu thông hàng hóa.
Nhiều người nghĩ rằng phát triển phương thức vận tải sẽ giảm được chi phí.
Thế nhưng ngược lại, chi phí logistics của Việt Nam đang cao hơn nhiều so với mặt bằng chung của thế giới.
Nguyên nhân là do chúng ta đang có quá nhiều khâu trung gian trong chuỗi logistics.
Đây là thách thức mà dù chúng ta đã có nhiều giải pháp nhưng rất khó thực hiện.
Ông Ngô Tiến Lực, giám đốc công ty vận tải Tân An, thành phố Hải Phòng là người làm ăn lâu năm trong ngành vận tải.
Công ty ông chuyên chở hàng từ cảng Hải Phòng về khu công nghiệp Phố Nối, tỉnh Hưng Yên.
Theo tính toán của ông Lực, mỗi chuyến xe chở container từ Hải Phòng về Phố Nối có giá vận chuyển đúng theo thị trường là gần 4 triệu đồng.
Tuy nhiên, do doanh nghiệp phải qua nhiều khâu trung gian như các trung tâm logistics.
Trung tâm môi giới làm hàng nên họ chỉ có thể nhận được 3 triệu đồng.
Trong đó, chi phí tiền dầu mất 1,5 triệu đồng, tiền vé trạm thu phí BOT quốc lộ 5 là 360.000 đồng.
Tiền ăn của lái xe, tiền phí lấy hàng, tiền làm lốp, tiền chi phí nộp phạt nếu đi xe luật giao thông là 400.000 đồng.
Như vậy, sau khi trừ các chi phí, mỗi chuyến xe doanh nghiệp chỉ thu về 740.000 đồng.
Thường các doanh nghiệp vận tải là không trực tiếp ký được với các chủ hàng.
Các nhà máy, các nơi trực tiếp sản xuất mà gần như qua các khâu trung gian như hãng tàu.
Như đại lý hoặc là các logistics mà người ta mở các cái văn phòng.
Ví dụ trên Hà Nội hay các nơi người ta tiếp cận tất cả các cái doanh nghiệp.
Các khu công nghiệp và các nhà máy.
Xong từ đấy thì người ta mới tập trung lại và người ta mới lại tìm các đối tác vận tải.
Người ta ký thì đấy là qua một khâu trung gian.
Về khâu trung gian đấy thì đương nhiên là như tôi nói là mỗi một công nó phải lệch nhau.
Từ 3 đến 500 nghìn, thậm chí còn cao hơn.
Thậm chí có những cái từ 7 đến 1 triệu trên một chuyến.
Cảng Cái Mép Thị Vải được xem là cảng trung chuyển lớn nhất khu vực phía Nam.
Thế nhưng rất ít tàu vào làm hàng ở cảng này bởi những bất tiện về địa lý khá xa.
So với các chân hàng ở khu công nghiệp tp hcm, Bình Dương hay Đồng Nai.
Tính toán của các chủ hàng cho thấy nếu họ làm hàng ở Cái Mép Thị Vải.
Thì họ phải mất nhiều chi phí trung gian, chi phí chở hàng đường bộ qua ba trạm thu phí bot.
Ngay các cảng ở cụm cảng Cái Mép Thị.
Cho rằng chi phí vận tải đắt hơn là có lý.
Tính về đây là tính cho cái tổng thể cái chuỗi vận tải.
Việc là chính phủ lập ra một cụm cảng nước sâu làm cửa ngõ như Cái Mép là mục đích như vậy.
Để tàu lớn vào, để xuất khẩu nhanh hơn, để thời gian vận chuyển nhanh hơn.
Thì cái quãng có những cái quãng thời gian quãng quãng vận tải nó sẽ dài hơn và đắt hơn.
Rõ ràng, ở bất cứ cảng nào trong hệ thống cảng biển Việt Nam.
Chuỗi tiếp vận logistics đang còn khá nhiều khâu trung gian làm tăng chi phí.
Theo các chủ hàng, dù các cụm cảng này đã được thực hiện cải cách thủ tục hành chính một cửa.
Giảm thiểu nhiều khâu kiểm tra thông quan.
Tuy nhiên, thực tế chi phí logistics vẫn tăng theo từng giai đoạn chứ chưa hề giảm.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông phát triển chưa đồng bộ.
Kết nối các phương thức vận tải chưa hiệu quả là những nguyên nhân khiến cho chi phí logistics gia tăng.
Tuy nhiên, giải pháp nào để giảm chi phí logistics vẫn là câu chuyện đầy khó khăn và thách thức.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng phải cụ thể nhiệm vụ đi kèm với sự minh bạch về cơ chế chịu trách nhiệm.
Thì mới có thể hy vọng giảm chi phí logistics trong thời gian tới.
Đã nhiều lần, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng ngoài việc thiếu đồng bộ trong kết nối vận tải.
Thì việc quá nhiều thủ tục rườm rà là nguyên nhân chính làm tăng chi phí logistics.
Vì thế để giảm chi phí, phía Bộ sẽ vừa cắt giảm tối đa.
Các điều kiện kinh doanh cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính.
ít điều kiện kinh doanh hay chúng ta đơn giản hóa thủ tục hành chính
Hay chúng ta đơn giản hóa hay là cắt giảm các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tức là chúng ta đã giúp cho doanh nghiệp bớt thời gian, mà bớt được thời gian đi.
Bớt được cái chuyện đi lại thì nó cũng là giảm, hay là nó ngắn đi, nó nhanh đi.
Thì chúng ta hàng hóa nó được luân chuyển nhanh, nó được thuận lợi.
Thì nó cũng sẽ tạo được cái việc mà hoạt động nó có hiệu quả mà nó sẽ giảm chi phí.
Trong khi đó, phía Bộ Công Thương lại cho rằng logistics là nền tảng của chuỗi giá trị hàng hóa toàn cầu.
Khi chi phí logistics cao sẽ làm cản trở việc tham gia của Việt Nam vào chuỗi giá trị đó.
Thế nhưng đáng tiếc là cho đến nay, giải quyết vấn đề logistics vẫn còn nhiều bộ ngành tham gia.
Nhưng theo kiểu cha chung không ai khóc.
Công tác quản lý nhà nước về logistics của chính phủ nó cũng chưa thật sự là hoàn chỉnh.
Nó chưa có một cái cơ chế và một cái đầu mối, một cái bộ máy hoàn chỉnh.
để đảm bảo cái sự tập trung của chính phủ
Trung chỉ đạo thống nhất mà dẫn đến tình trạng là có rất nhiều bộ ngành.
Có tham gia vào các hoạt động quản lý và phát triển logistics.
Cũng như là cắt giảm chi phí của logistics, nhưng mà nó chưa có một cái sự đồng bộ toàn diện chung.
Đánh giá của nhiều chuyên gia cho thấy việc điều hành kết nối phương thức vận tải.
Tính toán chi phí logistics là phần việc của Bộ Giao thông Vận tải.
Thế nhưng nguyên nhân cũng như giải pháp để giảm chi phí logistics từ trước tới nay của bộ này rất chung chung.
Không có một giải pháp căn cơ và cơ chế chịu trách nhiệm về những giải pháp này.
Nếu như không bao giờ nói được vấn đề là nguyên nhân sao.
Ai chịu trách nhiệm về vấn đề đó thì sẽ không giải quyết được vấn đề.
Ví dụ nói rằng là 90% đầu tư vào đường bộ.
Tại sao nó lại thế? Ai chịu trách nhiệm về vấn đề này?
Tại sao đường bộ là cái đường vận chuyển chi phí cao nhất mà lại đầu tư vào đó nhiều nhất?
Tại sao nó lại như thế? Nguyên nhân nó nằm ở đâu?
Ai chịu trách nhiệm về vấn đề đấy? Phải nói được điều đấy.
Tức phải nói ai chịu trách nhiệm về vấn đề đấy. Thì lúc đó chúng ta mới có giải pháp được.
Thủ tướng Chính phủ vừa ra chỉ thị đẩy mạnh triển khai các giải pháp nhằm giảm chi phí logistics.
Kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông.
Trong chỉ thị này, Thủ tướng cũng đã chỉ đạo rõ nhiệm vụ cần làm của các phương thức vận tải trong thời gian tới.
Nhiều chuyên gia cho rằng phải cụ thể nhiệm vụ đi kèm với sự minh bạch về cơ chế chịu trách nhiệm.
Thì mới có thể hy vọng giảm chi phí logistics.